Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, chị Thủy có thể lên mạng và mua sắm trực tuyến bất cứ ở đâu. Năm nay, hưởng ứng ngày mua.
Online Friday, chị Thủy đã tìm mua được nhiều quần áo mình ưa chuộng và được giảm giá lên đến 60%. Em cũng hay mua sắm trực tuyến bởi vì đôi khi cũng không phải lúc nào mình cũng ra cửa hàng mình thử được, nhất là với những cái cửa hàng mình đã quen rồi, ví dụ như Lemea chẳng hạn.
Thì chỉ cần là em xem trên Face hoặc là Instagram thôi.
Mình thấy có mẫu mới thì mình sẽ nhắn tin cho nhân viên.
Các bạn ấy sẽ tư vấn sai số cho mình bởi vì mình đã có thông tin khách hàng trên đấy rồi.
Mọi thứ rất là nhanh, ship đến tận nơi luôn.
Ngoài mua sắm trực tiếp thì chúng tôi là hay mua sắm online.
Thứ nhất là tiết kiệm được thời gian và tiết kiệm được chi phí.
Và thứ ba là cũng được hưởng nhiều chương trình ưu đãi nữa.
Được biết, ngày mua sắm trực tuyến Việt Nam Online Friday hai nghìn.
Phối hợp trên nhiều nền tảng thương mại điện tử.
Các đơn vị cung cấp các giải pháp tăng trưởng doanh thu hiệu quả.
Cho hàng nghìn doanh nghiệp Việt.
Và mang lại những quyền lợi thiết thực cho người tiêu dùng.
Khi hàng hóa được giảm giá một cách có hệ thống.
Chương trình của Online Friday thông qua cái hệ thống kết nối của Accesstrade.
Đã có khoảng 4 triệu cái sản phẩm chúng ta đã kết nối sẵn.
Và gần như là toàn bộ cái khâu vận hành logistics đó.
Đều đã rất là ngon lành.
Rồi, ở đây có cả Viettel Post, có cả VnPost.
Các bên khác là đã vận hành cái hoạt động thương mại điện tử.
Trong nhiều năm trơn tru rồi.
Kể cả những vấn đề về hàng giả, hàng nhái.
Hay là cái sự khuyến mãi lên xuống.
Thì qua cái mấy năm vận hành.
Thì bây giờ cái vấn đề này nó cũng đã được cải thiện rất là nhiều.
Mua sắm trực tuyến giúp kích cầu tiêu dùng nội địa.
Và tại cái tuần lễ mua sắm trực tuyến này.
Thì những cái hoạt động đẩy mạnh tiêu thụ.
Các cái sản phẩm OCOP, các cái sản phẩm chính hãng.
Các sản phẩm địa phương cũng được chúng tôi đẩy mạnh.
Và đặc biệt là khâu kiểm soát chất lượng hàng hóa.
Trên các cái sàn thương mại điện tử.
Cũng như là các cái trên nền tảng online.
Đây cũng được chúng tôi lưu tâm.
Người dùng Việt đang tiếp tục hướng đến chi tiêu hiệu quả.
Thông qua lựa chọn mua hàng.
Vào các dịp lễ hội mua sắm lớn cuối năm.
Nắm mắt được điều này.
Các thương hiệu và nhà bán hàng.
Sẽ tiếp tục xu hướng chuyển đổi số lên thương mại điện tử.
Để mở rộng tiếp cận khách hàng.
Từ đó tối ưu tỷ lệ chuyển đổi.
Và tăng trưởng mạnh doanh thu trực tuyến.